Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đưa ứng dụng đánh giá về an toàn phòng chống dịch COVID-19 qua website vào hoạt động.
Ứng dụng này áp dụng đánh giá cho bộ tiêu chí, gồm bộ đánh giá tính rủi ro lây nhiễm virus corona.
Bộ đánh giá an toàn phòng chống dịch COVID-19 đối với hoạt động du lịch, giao thông vận tải.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chợ đầu mối, chợ truyền thống, siêu thị, trung tâm thương mại.
Đến ngày 8 tháng 5, Sở Thông tin và Truyền thông sẽ tiếp tục đưa ứng dụng bộ đánh giá an toàn.
Trong phòng chống COVID-19 vào cơ sở giáo dục mầm non và cơ sở giáo dục phổ thông.
Ứng dụng góp phần thực hiện chủ trương của thành phố, tạo điều kiện cho doanh nghiệp, đơn vị.
Ổn định hoạt động trở lại trong mùa dịch, nhưng vẫn có thông tin, cảnh báo.
Đánh giá kịp thời rủi ro về lây lan dịch COVID-19.
Thông qua các dữ liệu mà doanh nghiệp, các đơn vị tự khai báo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 sẽ kịp thời theo dõi.
Đánh giá tính an toàn của các doanh nghiệp tổ chức trên địa bàn thành phố.